Tại thành phố Nha Trang, tỉnh Khánh Hòa, hội nghị lần thứ nhất các quan chức cao cấp SOM 1.
Diễn đàn Hợp tác Kinh tế Châu Á Thái Bình Dương APEC 2017 đã chính thức khai mạc.
Tham dự hội nghị có khoảng 300 đại biểu đến từ 21 nền kinh tế thành viên APEC và các tổ chức quốc tế.
Phát biểu khai mạc hội nghị, Chủ tịch các quan chức cấp cao Diễn đàn Hợp tác Kinh tế Châu Á Thái Bình Dương 2017.
Bùi Thanh Sơn đã bày tỏ những lo ngại trước sự tăng trưởng kinh tế toàn cầu và khu vực châu Á Thái Bình Dương còn.
Khoảng cách chênh lệch giữa các nền kinh tế thành viên APEC có nguy cơ ngày càng cao, những lợi ích toàn cầu không được phân phối công bằng.
Tuy nhiên, ông khẳng định châu Á Thái Bình Dương vẫn là động lực tăng trưởng kinh tế và hội nhập.
Là khu vực tiên phong trong việc thúc đẩy tự do hóa thương mại và đầu tư.
Sau phiên khai mạc hội nghị, các đại biểu nghe báo cáo vắn tắt về những kết quả chính của hội nghị không chính thức các quan chức cao cấp.
Báo cáo về công tác của tiến trình Bộ trưởng Tài chính năm 2017, báo cáo về tiến trình Hội đồng Tư vấn Doanh nghiệp APEC, báo cáo của Ủy ban Kinh tế.
Trong hội nghị này, các đại biểu sẽ đánh giá những đề xuất của Việt Nam đưa ra về mở rộng cơ hội kinh tế thương mại cho người dân và doanh nghiệp.
Tăng cường liên kết kinh tế khu vực sâu rộng, thúc đẩy các doanh nghiệp siêu nhỏ, nhỏ và vừa tham gia thương mại quốc tế.
Bên cạnh đó, hội nghị thảo luận việc thúc đẩy và bao trùm kinh tế, tài chính xã hội trong khu vực châu Á Thái Bình Dương.
Đề xuất khung diễn đàn hợp tác kinh tế châu Á Thái Bình Dương về phát triển nguồn nhân lực trong kỷ nguyên kỹ thuật số.
Đề xuất về thu hẹp khoảng cách trong phát triển và hội nhập kinh tế ở vùng sâu vùng xa nhằm bảo đảm tăng trưởng bền vững ở khu vực APEC.